Thưa quý vị, theo thống kê của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, mỗi năm thì Việt Nam có hơn 2.000 trẻ em tử vong do đuối nước.
Tỷ lệ trẻ dưới 15 tuổi tử vong do đuối nước đứng hàng đầu khu vực Đông Nam Á và đứng thứ hai trên thế giới và cao gấp 10 lần với các nước phát triển.
Vâng, mặc dù tình trạng trẻ đuối nước đã nhiều lần được cảnh báo trên các phương tiện truyền thông, nhưng nhiều vụ việc trẻ đuối nước vẫn xảy ra.
Vậy làm sao để không xảy ra những câu chuyện đáng buồn như vậy cũng là điều mà được cư dân mạng bình luận phân tích khi liên tiếp các vụ việc đuối nước xảy ra trong thời gian qua.
Nữ sinh lớp 6, trường trung học cơ sở Thiệu Duy, huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa, ra sông tắm và bị đuối nước.
Bốn nữ sinh tuổi từ 12 đến 15 tử vong do đuối nước tại khu vực hồ Suối Cát, xã Hòa Hiệp, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Chỉ trong một tuần, 5 trẻ em tử vong vì đuối nước ở Đắk Lắk.
Mặc dù chưa bắt đầu kỳ nghỉ hè, nhưng trên cả nước đã liên tiếp xảy ra hàng loạt các vụ đuối nước thương tâm ở trẻ em.
Gióng lên hồi chuông báo động về tăng cường các biện pháp phòng chống đuối nước, dạy kỹ năng mềm cho trẻ.
Cư dân mạng cho rằng đây là vấn đề không mới, nhưng làm thế nào để câu chuyện cũ không trở thành những nỗi đau mới?
Năm nào cũng thấy tin buồn như thế này, rất mong các nhà trường và gia đình có những phương pháp như dạy bơi, cảnh báo về đuối nước, cách xử lý khi có sự cố.
Để giảm những sự việc đáng buồn này.
Việt Nam là nước nhiệt đới, mưa nhiều, sông hồ, suối rạch. Các phụ huynh chú ý dạy bơi cho trẻ càng sớm càng tốt.
Thiết nghĩ nhà trường và Bộ Giáo dục nên có một môn học thiết thực về sinh tồn thực tiễn, cách xử lý khi gặp sự cố.
Đây là hồi chuông cảnh báo, mong quý phụ huynh cần quan tâm đến vấn đề con mình hơn.
Nguyên nhân đuối nước đều do các em không biết bơi hoặc dù biết bơi nhưng.
Kỹ năng xử lý các vấn đề liên quan đến đuối nước.
Ngoài ra, một trong những nguyên nhân được xác định là do sự sao nhãng, vô ý, bất cẩn của người lớn.
Ở một khía cạnh khác, thực trạng đuối nước ở trẻ cũng phản ánh hiện thực cần được quan tâm.
Chính là việc thiếu sân chơi lành mạnh cho trẻ ở nông thôn.
Nếu như mùa hè, học sinh ở các thành phố hay thị trấn có khu vui chơi với đầy đủ trò chơi bổ ích.
Các lớp học năng khiếu, thì trẻ ở vùng quê, nhất là các xã vùng cao, chỉ có thể vui chơi xung quanh nhà.
Khi trời nắng nóng, trẻ thường có xu hướng tìm đến những khu vực có bóng cây mát mẻ, thác, bờ suối, bờ ao để đùa nghịch.
Vì vậy, cư dân mạng mong muốn cần sớm đưa môn bơi trở thành môn học chính thức trong nhà trường.
Nhà trường cần phải có môn dạy bơi lội vì nó rất thiết thực.
Nếu có môn bơi lội thì hàng năm có thể sẽ cứu sống được rất nhiều người.
Nên cho các cháu học bơi từ cấp 1, được phổ biến từ cấp nhỏ nhất để giảm cảnh đau lòng như này.
Thật đau, nhưng điều này cũng cho thấy lỗ hổng trong giáo dục kỹ năng sống trong nhà trường của ta.
Lỗi không của riêng ai, nhưng để hạn chế tình trạng chết đuối, cần sự vào cuộc của tất cả mọi người.
Làm sao để không còn những vụ đuối nước thương tâm đáng tiếc xảy ra với các em?
Điều này đòi hỏi các cơ quan chức năng, cơ sở giáo dục và ngay trong mỗi gia đình cá nhân.
Cần tăng cường hơn nữa các biện pháp phòng tránh đuối nước để bảo vệ.
tuy nhiên theo cư dân mạng

tránh đuối nước là một cách đúng
Tránh đuối nước, học bơi thôi chưa đủ, cần dạy kỹ năng an toàn cho trẻ.
Đó là dạy cho trẻ các kiến thức an toàn khi tham gia môi trường nước.
Và nhận biết môi trường nước nguy hiểm để phòng tránh.
Hơn thế nữa, cần trang bị cho các em kỹ năng giúp người bị đuối nước.
Một điều quan trọng là từng gia đình cần tăng cường giám sát, nhắc nhở và quản lý con em.
Các em cần được người lớn chỉ dẫn vui chơi ở đâu, chơi như thế nào cho đảm bảo an toàn.
Có như vậy thì những nỗi đau mang tên đuối nước mới có thể giảm.
bạn nghĩ sao về công tác đối nước
Sao về công tác phòng chống đuối nước ở trẻ em?
Hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.